Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và tặng quà cho một số gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Phó Chủ tịch nước đã đến thăm và tặng quà mẹ Việt Nam anh hùng Phạm Thị Duyên, 99 tuổi, ở ấp Tân Hà, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Mẹ Duyên có hai người con hy sinh trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã ân cần thăm hỏi sức khỏe và bày tỏ sự vui mừng vì mẹ Duyên sống thọ và có cuộc sống vui vẻ bên con cháu.
Thay mặt Đảng, Nhà nước, đồng chí bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc công ơn của mẹ Việt Nam anh hùng đã có cống hiến to lớn trong sự nghiệp giải phóng dân tộc.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cũng đã thăm hỏi, động viên và tận tay trao 50 suất quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo tại huyện Đồng Phú và thị xã Đồng Xoài.